Ngay sau khi có kết quả khẳng định các trường hợp dương tính với COVID-19 tại công ty tài chính.
Trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu. Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã nhanh chóng truy vết các trường hợp có liên quan.
Công ty tài chính F88 cùng các hộ dân lân cận công ty này đã được lực lượng công an tiến hành phong tỏa.
Bảy hộ gia đình với 23 nhân khẩu được yêu cầu không ra khỏi nhà, nơi cư trú của các F0 được phong tỏa và bảo vệ nghiêm ngặt.
Trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu cũng có nhiều địa điểm như khu chợ, khu nhà trọ được xác định liên quan đến ca nhiễm tại công ty tài chính F88.
Ngay trong đêm, tất cả các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân được lực lượng chức năng nhanh chóng truy vết và đưa đi cách ly tập trung.
Các khu vực liên quan đều được phong tỏa để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và lực lượng công an cũng đã xây dựng kế hoạch để hỗ trợ người dân trong khu vực này.